Sau những ngày nghỉ Tết Nguyên đán, hàng trăm ngư dân tại cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đang tất bật chuẩn bị phương tiện, ngư lưới cụ cho chuyến ra khơi đầu xuân, với hy vọng sẽ có một năm thuận buồm xuôi gió.
Sau những ngày đón Tết cổ truyền trên biển, nhiều tàu thuyền đánh bắt xa bờ tại các tỉnh, thành phố trong khu vực miền Trung.
Đã cập cảng cá Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để bán hải sản.
Theo nhiều ngư dân, giá các loại hải sản dịp đầu năm thường cao hơn ngày thường.
Nên họ sẽ tranh thủ nghỉ ngơi một vài ngày rồi tiếp tục vươn khơi.
Thông tin nhiều tàu thuyền có được lộc biển sau chuyến đánh bắt xuyên Tết.
Đang là động lực vươn khơi của hàng trăm ngư dân.
Tại đây. Tranh thủ thời tiết thuận lợi, nhiều tàu thuyền đang tất bật chuẩn bị cho chuyến biển đầu năm với mong muốn gặp nhiều may mắn.
Thời tiết thuận lợi là khởi đầu tốt đẹp của chuyến biển đầu năm.
Hy vọng đây cũng sẽ là một năm thành công cho hoạt động đánh bắt hải sản của ngư dân miền Trung nói riêng và ngư dân cả nước nói chung.
Qua đó, góp phần thúc đẩy sự phát triển kinh tế biển và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của đất nước.